Theo thông tin cập nhật từ Tổng cục Hải quan, cơ quan thường trực Ủy ban Chỉ đạo Quốc gia cơ chế một cửa ASEAN, từ khi triển khai năm 2015 đến ngày 15 tháng 4 năm 2019, đã có 13 bộ, ngành tham gia kết nối cơ chế một cửa quốc gia với 173 thủ tục hành chính.
Tổng hồ sơ hành chính được triển khai trên cổng thông tin một cửa quốc gia là hơn 2,59 triệu bộ, đến từ hơn 28.800 doanh nghiệp.
Một tháng qua ghi nhận lượng hồ sơ thực hiện tại cơ chế một cửa quốc gia tăng mạnh, khi chiếm đến gần 24% tổng lượng hồ sơ tính từ thời điểm triển khai đến nay.
Với số lượng doanh nghiệp, thủ tục được kết nối ngày càng nhiều, cho thấy những tháng tới, hồ sơ được xử lý qua cơ chế một cửa quốc gia có thể sẽ tăng nhiều hơn.
Tổng cục Hải quan hiện đang phối hợp với Bộ Công an tập trung triển khai cơ chế một cửa quốc gia đường hàng không.
Về thực hiện cơ chế một cửa ASEAN, Việt Nam tiếp tục trao đổi giấy chứng nhận xuất xứ mẫu D bản điện tử với bốn nước Indonesia, Malaysia, Singapore và Thái Lan.
Đồng thời tham gia trao đổi thử nghiệm giấy chứng nhận xuất xứ mẫu D bản điện tử với hai nước Campuchia và Philippines.
Ngoài ra, từ ngày 1 tháng 4 năm 2019, Brunei đã tham gia kết nối, chính thức trao đổi giấy chứng nhận xuất xứ mẫu đê bản điện tử qua cơ chế một cửa ASEAN.